Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt tạm giam 4 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố 9 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Qua điều tra xác định từ tháng 5 năm 2016, Ban đã lập tài khoản ric và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng.
Trú tại tỉnh Bắc Giang, hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp 1 và người đánh bạc. Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng là khoảng 89 tỷ đồng.
Trong đó Ban được hưởng lợi hơn 1 tỷ đồng.